Tục ghi nhận thua lỗ hàng chục tỷ đồng, chứ chỉ có năm 2018 là có lãi trên 500 triệu đồng. Do đó, HOSE lưu ý về việc cổ phiếu BSI có khả năng bị hủy niêm yết bắt buộc nếu lợi nhuận sau thuế tại báo cáo tài chính kiểm toán năm 2021 tiếp tục ghi nhận con số âm. Ngày 19 tháng 1 năm 2022, HOSE đã nhận được báo cáo tài chính quý 4 năm 2021 của công ty và đã công bố thông tin ra thị trường.
Cụ thể, lợi nhuận sau thuế năm 2021 của công ty âm hơn 30 tỷ đồng và lợi nhuận sau thuế chưa phân phối tại thời điểm cuối tháng 12 năm 2021 cũng âm 124 tỷ đồng. Bên cạnh đó, lợi nhuận sau thuế của BSI vào năm 2019 và 2020 cũng ghi nhận âm 10,4 tỷ đồng và âm 50 tỷ đồng. Căn cứ điều E khoản 1 điều 120 Nghị định 155/2020/NDCP ngày 31 tháng 12 năm 2020 quy định cổ phiếu của công ty đại chúng bị hủy bỏ niêm yết khi xảy ra trường hợp kết quả sản xuất, kinh doanh bị thua lỗ trong 3 năm liên tục, hoặc tổng số lỗ lũy kế vượt quá số vốn điều lệ thực góp vốn hoặc vốn chủ sở hữu âm trong báo cáo tài chính kiểm toán năm gần nhất trước thời điểm xem xét. Theo thông tin từ một sàn thương mại điện tử lớn, nhiều đối tượng đã mạo danh sàn để lừa đảo người dùng thông qua hình thức tuyển dụng cộng tác.

Nhưng mà sẽ là một trong tương lai rất là xa, bởi vì thực sự thì để sản xuất một cái bộ phim chất lượng điện ảnh.
Cái kinh phí nó sẽ rơi vào tầm khoảng từ 12 đến 18 tỷ và có những cái phim nó có con số nó lớn hơn.
Tuy nhiên hiện tại thì ở các chủ VOD ở Việt Nam thì gần như là mua để mà chiếu thì nó rất là thấp.
Cho nên là chúng tôi tin rằng cái điều này nó sẽ xảy ra nhưng mà sẽ trong một tương lai xa.
Còn hiện tại thì doanh thu chủ yếu vẫn sẽ đến từ rạp.
Dù chấp nhận huy động nhiều nguồn đầu tư khác để bù đắp chi phí bấm máy sản xuất phim độc quyền trên OTT.
Vẫn là chiến lược chủ chốt trong xu thế giải trí số dần phổ biến.
Bởi xây dựng được đội ngũ sản xuất phim OTT chuyên nghiệp sẽ tạo tiền đề thu hút đầu tư tương lai.
Từ những ông lớn OTT khác như Netflix, Disney Plus, HBO Max khi thị trường châu Á vẫn còn nhiều tiềm năng.
Tôi nghĩ cái điều quan trọng nhất là chúng ta phải xây dựng được một cái thị trường nội địa của chúng ta tốt.
Khi mà cái thị trường nội địa tốt thì sẽ có những cái cuộc.
Hợp tác, họ thấy cái lợi của họ thì họ sẽ đem cái lợi đó tới cho mình.
Mình không thể nào đòi hỏi họ giúp mình cho mình phát triển cả.
Có thể họ nói vậy nhưng mà chưa chắc là đúng đâu.
Khi mà chúng ta đủ lớn và đủ để có thể lên bàn đàm phán để một thấy cái sự có lợi cả cả đôi bên.
Thì những cái sự hợp tác đó nó sẽ phát triển.
Phim nào nó cũng cần có nội dung và chất lượng tốt.
Và không phải là phim rạp là chất lượng và nội dung tốt.
Còn sau đó là phim những cái phim.

Mà chiếu trên app như thế này là bình thường.
Tại vì nó phải có những cái nội dung tốt thì mình mới thu hút được khán giả.
Đều lợi cho hai bên, đôi ba bên luôn.
Lợi cho nghệ sĩ nếu mà họ tham gia, lợi cho ekip và lợi cho cả bên phát hành.
Thì mình nghĩ là đều tất cả mọi thứ mình phải làm tốt hết.
Thì mọi người đều sẽ có một cái sản phẩm tốt thì nó sẽ tốt cho mọi người hơn.
Một vấn đề lớn khác cần quan tâm để khai thác tiềm năng phim OTT tại Việt Nam là hàng rào kiểm duyệt.
Phim OTT nội địa đang đề xuất cơ chế hậu kiểm.
Hiện đang áp dụng cho các tác phẩm phim nhập khẩu.
Cơ chế hậu kiểm đang rất dễ áp dụng đối với phim OTT.
Bởi quy trình xử lý và cả chế tài áp dụng rất linh động.
Do đó, hành lang pháp lý đủ cứng rắn sẽ giúp áp dụng quy chế hậu kiểm cho phim OTT Việt.
Tạo sự cân bằng cạnh tranh cho các đơn vị sản xuất trong nước với những nội dung nước ngoài.
Từ ngày 20 tháng 1, người mua nhà ở xã hội sẽ không được vay vốn tín dụng ưu đãi.
Tại các tổ chức tín dụng được nhà nước chỉ định.
Đây là quy định vừa được Ngân hàng Nhà nước ban hành thông tư 20 sửa đổi.
Về hướng dẫn cho vay vốn ưu đãi, thực hiện chính sách nhà ở xã hội.
Đối với các tổ chức tín dụng do nhà nước chỉ định.
Tuy nhiên, giới chuyên gia cho rằng quy định này sẽ gây thiệt thòi cho người dân.
Vốn dĩ đối tượng tiếp cận phân khúc nhà ở xã hội có thu nhập trung bình thấp.
Và phụ thuộc vào ngân hàng để vay mua nhà.
Thông tư 20 quy định các đối tượng đủ điều kiện vay để mua thuê nhà ở xã hội như trước đây.
Sẽ không còn được vay vốn tín dụng ưu đãi tại các tổ chức tín dụng được nhà nước chỉ định.
Mà chỉ còn được vay vốn để xây dựng mới hoặc cải tạo, sửa chữa nhà để ở.
Nếu hộ gia đình, cá nhân mua thuê nhà ở xã hội.
Thì chỉ được vay ưu đãi tại Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Nhưng phải thực hiện gửi tiết kiệm.
Quy định này sẽ gây bất lợi cho các đối tượng hưởng chính sách nhà ở xã hội.
Nên giữ nguyên cái quy định ở thông tư 25 trước đây.
Tức là vẫn cho phép bốn cái ngân hàng thương mại.
Mà do nhà nước chỉ định.
Để tham gia nhà ở xã hội.
Thì được cho cá nhân, hộ gia đình.
Vay vốn chẳng những là để xây dựng mới nhà ở.
Để sửa chữa cải tạo nhà.
Mà còn được vay để mua.
Hoặc là thuê mua nhà ở xã hội.
Thì để tạo cái điều kiện thuận lợi.
Cho các cá nhân và hộ gia đình.
Chủ đầu tư dự án nhà ở xã hội này cho biết.
Gần như 100% người dân muốn được tiếp cận khoản vay.
Để mua nhà vì không có khoản dư tích lũy.
Gói vay rơi vào khoảng 70% giá trị căn hộ.
và trả trong vòng 20 năm.
Tuy nhiên, việc tiếp cận khoản vay tại Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Vẫn còn khó.
Dẫn đến tình trạng người dân chuyển sang vay ngân hàng thương mại.
Chúng ta phải cung cấp cái gói tài chính dài hạn hơn.
Cỡ 25 năm.
Thì người ta mới có khả năng.
Còn nếu như để chờ tích lũy đủ tiền.
Mà để mua thuê nhà ở xã hội.
Thì gần như suốt đời người ta không có khả năng.
Với tới những cái căn hộ mà như mong muốn của người ta.
Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh nhận định.
trong mười năm năm qua
các ngân hàng chính sách xã hội
Các ngân hàng thương mại được nhà nước chỉ định.
Đã thực hiện rất hiệu quả việc cho người dân vay ưu đãi.
Mua thuê nhà ở xã hội.
Thậm chí gói tín dụng ưu đãi 30.000 tỷ đồng.
giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn mười sáu
Thì các ngân hàng thương mại đã triển khai rất tốt.
Các cái ngân hàng thương mại.
Thì khi nhận được.
Một đồng cấp bù lãi suất.
Từ nhà nước.
Thì có thể huy động thêm được đến 33 đồng.
Vốn xã hội.
Trong khi từ một đồng cấp vốn.
Tái cấp vốn từ ngân sách nhà nước.
Cho ngân hàng Chính sách xã hội thì ngân hàng Chính sách xã hội.
Chỉ có thể huy động thêm được.
Một lần thêm được 1 đồng nữa thôi.
Để tạo thuận lợi cho người dân.
Tiếp cận được nhà ở xã hội.
Hiệp hội cũng kiến nghị các đối tượng mua thuê nhà.
Được vay 80% giá trị hợp đồng.
Đối với người vay vốn ưu đãi.
Để xây mới hoặc cải tạo.
Thì được vay 70% giá trị dự toán.
hoặc phương án vây tối đa không quá năm trăm linh triệu đồng